Sau khi phát hiện một bệnh nhân tái dương tính với virus sars cov hai đầu tiên ở Quảng Bình.
Ngành y tế tỉnh đã tăng cường triển khai công tác kiểm soát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ.
Để lấy mẫu xét nghiệm và cách ly kịp thời.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Ngày 7 tháng 12, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Bình lấy mẫu xét nghiệm bệnh nhân trú.
Tại xã Trung Hóa, huyện Minh Hóa cho kết quả dương tính với SARS cov hai.
Trước đó, bệnh nhân này nhập cảnh từ Romania về sân bay Tân Sơn Nhất và có kết quả dương tính.
Sau khi điều trị thành công, bệnh nhân được ra viện và trở về Quảng Bình kiểm tra thì có kết quả tái dương tính.
Đây là bệnh nhân đầu tiên ở Quảng Bình được xác định nhiễm SARS-CoV-2. Lúc đầu thì rõ ràng là cá nhân tôi xuống, những người xung quanh cũng có phần hơi hoang.
Mình cũng cập nhật được thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng, đồng thời là cũng anh em cán bộ công an rồi cán bộ cơ sở đây họ thông tin họ cũng giải thích cho mình, thì mình thấy được rằng là mình yên tâm rằng là nhà nước đang quản lý rất là chặt, khống chế rất chặt vấn đề Covid.
Ngay sau khi phát hiện, bệnh nhân đã được đưa về cách ly tại Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Sáu trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân đã được xét nghiệm và đưa đi cách ly tập trung toàn bộ.
Tại doanh trại quân đội ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Khu cách ly này nằm riêng biệt ở trong bệnh viện.
Xung quanh thì chúng tôi cũng bố trí các cái hàng rào và bảo vệ.
Để đảm bảo là người xung quanh không tiếp xúc.
Người dân đến khám bệnh thì có cổng đi riêng và cũng được đón tiếp riêng.
Và tất cả mọi thứ thì đều được tuân thủ theo quy định của Bộ Y tế.
Cho nên cũng khuyến cáo người dân trong trường hợp này thì hết sức bình tĩnh.
Và vẫn đến khám chữa bệnh tại bệnh viện bình thường.
Qua ý kiến của các chuyên gia và cũng như là nhận xét thì các cái trường hợp mà tái dương tính.
Thì chưa có khả năng trường hợp nào mà tái lây nhiễm ra cộng đồng.
Do đó tất cả bà con thì cũng yên tâm, không nên quá hoang mang lo lắng.
Và ngành y tế đang cùng với tất cả các ngành chức năng để tầm soát tất cả các trường hợp mà F1, F2.
Và để thực hiện các biện pháp đảm bảo cho công tác phòng chống dịch tốt nhất.
Hiện nay tỉnh Quảng Bình đang rà soát tất cả các trường hợp trở về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tính từ ngày 18 tháng 11 và yêu cầu các trường hợp phải thực hiện khai báo y tế.
Ngành y tế Quảng Bình cũng đang phối hợp với các đơn vị tăng cường công tác kiểm soát.
Phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ để lấy mẫu xét nghiệm và kịp thời cách ly.
Nhằm chủ động phòng ngừa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh ra cộng đồng.